Đánh giá về kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, nhiều cử tri cho rằng Quốc hội lần này đã cho thấy tính dân chủ ngày càng được nâng cao.
Nhiều ý kiến bày tỏ sự hài lòng về phiên chất vấn Thủ tướng Chính phủ và các bộ trưởng.